Tại Hà Nội đã diễn ra hội nghị trực tuyến với Ủy ban Nhân dân cấp huyện các tỉnh, thành phố.
Do Ban Chỉ đạo Trung mương về phòng chống thiên tai tổ chức để lên phương án chỉ đạo.
Điều hành ứng phó với thiên tai cực đoan, bất thường, nhất là ở các địa phương có đê.
Đặc biệt là có các điểm đê sung yếu cần kiên quyết xử lý ngay trước mùa mưa bão.
Theo nhận định của Trung tâm Dự báo Khí tượng Thủy văn Quốc gia.
Từ nay đến cuối năm sẽ xuất hiện từ 11 đến 13 cơn bão và áp thấp nhiệt đới hoạt động.
Trên khu vực Biển Đông, trong đó 5 tới 6 cơn bão sẽ ảnh hưởng trực tiếp đến đất liền.
Đáng chú ý hiện nay, hệ thống đê từ cấp 3 đến cấp đặc biệt còn tồn tại 230 trọng điểm sung yếu.
Theo Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn, thực trạng vi phạm pháp luật về đê điều.
Ngày càng tăng, còn khoảng 7.100 vụ vi phạm đê điều chưa được xử lý.
Con số vi phạm đê điều không giảm đi mà ngày càng tăng lên và nghiêm trọng hơn.
Vi phạm đã thế rồi thì phải tập trung vào xử lý. Và tôi đề nghị là trong cái xử lý này thì phải nêu cao trách nhiệm người đứng đầu. Cái vi phạm về đê điều, nếu như chúng ta làm không nghiêm thì đừng nói câu chuyện an toàn.
Hiện nay là vì không có lũ nên cảm giác sử dụng một số bãi sông nó rất đơn giản.
Nhưng mà lũ đến thoát lũ vào đâu?
Trước mùa mưa bão sắp tới gần, tại hội nghị, Ban chỉ đạo cũng yêu cầu các địa phương.
Phải rà soát, xác định các trọng điểm xung yếu để có phương án hộ đê bảo đảm an toàn hệ thống đê.